Trong khi theo dõi chờ sinh tại Bệnh viện Đa khoa huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Hai mẹ con sản phụ trú tại xã Hưng Trạch, huyện Bố Trạch đã tử vong bất thường.
Sở Y tế đã chỉ đạo Bệnh viện Đa khoa huyện Bố Trạch và các đơn vị liên quan.
Có báo cáo cụ thể và sớm làm rõ vụ việc.
Qua thăm khám tại Bệnh viện Đa khoa huyện Bố Trạch, bác sĩ kết luận.
Tình trạng sức khỏe thai phụ Nguyễn Thị Hưng hoàn toàn bình thường, thai nhi được 39 tuần tuổi.
Đến 5 giờ ngày 10 tháng 10, bác sĩ bất ngờ thông báo tình trạng sản phụ cực kỳ nguy kịch.
Cần chuyển gấp lên tuyến trên để cấp cứu.
Sáng cùng ngày, Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới tiếp nhận thai phụ.
Tại đây các bác sĩ kết luận thai nhi gần như đã chết.
Còn sức khỏe người mẹ thì tiên lượng xấu, sợ không qua khỏi.
Các bác sĩ đã tiến hành cấp cứu phẫu thuật lấy thai, trẻ đã tử vong.
Sau đó nỗ lực can thiệp cứu sản phụ nhưng không thành.
Công an huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên vừa triệt xóa thành công chuyên án ma túy trên địa bàn.
Bắt giữ một đối tượng, thu giữ 60.000 viên hồng phiến cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Cụ thể vào khoảng 3 giờ 50 phút sáng ngày 10 tháng 10.
Tại km 48 + 700 quốc lộ 4H thuộc bản Mạy Hốc, xã Phìn Hồ, huyện Nậm Pồ.
Tổ công tác đã bắt giữ Vàng A Chu sinh năm 1989.
Trú tại bản Chế Phù, xã Sipafin, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu 60 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Và hiện công an tỉnh Điện Biên tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Phi Hùng.
Sinh năm 2005, trú tại tỉnh Tuyên Quang về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 30 tháng 9, trên nhóm Facebook có tên Đội phòng chống bạo loạn.
Gồm các đối tượng thanh niên ở tỉnh Tuyên Quang.
Cùng rủ nhau đến huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc để đánh nhau với các nhóm nam thanh niên khác ở Vĩnh Phúc.
Khoảng 2 giờ 45 phút ngày 1 tháng 10, nhóm Nguyễn Phi Hùng thấy một nhóm thanh niên gồm 7 người.
Trong đó có Nguyễn Văn Trường, trú tại thị trấn Hợp Châu, huyện Tam Đảo cầm đầu.
Có cầm theo gậy sắt, đao tự chế, vỏ chai bia thì bị nhóm của Hùng chặn hai đầu.
Quá trình bỏ chạy, Trường bị ngã, Hùng liền cầm đao chém hai nhát.
Một số đối tượng dùng hung khí đập phá chiếc xe của Trường rồi cùng cả nhóm bỏ về. Trường bị thương tích 13.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam bị can.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản đối với Võ Văn Đường, chú huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Theo đó, do cần tiền để trả nợ, đầu tư tiền ảo và chơi chứng khoán.
Nên ngày 28 tháng 6 năm 2023, Võ Văn Đường đang là nhân viên tín dụng của một ngân hàng.
Có chi nhánh tại Quảng Ngãi.
Đã đưa ra thông tin gian dối để khách hàng đưa điện thoại và mật khẩu.
Chuyển tiền cho Đường xử lý đáo hạn.
Nhưng Đường đã chuyển số tiền gần 500 triệu đồng trong tài khoản của nạn nhân đến tài khoản của bạn Đường.
Sau đó nhờ người này chuyển lại cho Đường để Đường trả nợ cá nhân, đầu tư tiền ảo và chơi chứng khoán.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tp Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vừa đấu tranh bắt giữ 12 đối tượng hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng.
Từ tháng 10 năm 2022 cho đến tháng 10 năm 2023, các đối tượng thuê nhà tại phường 8 thành phố Tuy Hòa.
Cho nhiều người dân trên địa bàn thành phố Tuy Hòa, thị xã Đông Hòa, huyện Phú Hòa.
Vay với số tiền hàng tỷ đồng với lãi suất 400 đến 800% một năm.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng thu giữ một bộ máy vi tính, 5 xe mô tô, 8 điện thoại.
10 tập mẫu hợp đồng đặt cọc và giấy vay tiền, 3 giấy mượn tiền, một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Cùng hơn 10 triệu đồng, đồng thời phong tỏa tài khoản ngân hàng của các đối tượng hơn 200 triệu đồng.
Tại Bình Định sáng nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực, trưởng đoàn kiểm tra số 2.
Chủ trì hội nghị công bố kế hoạch kiểm tra, quyết định thành lập đoàn kiểm tra của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Định.
Tham dự đoàn kiểm tra còn có đồng chí Nguyễn Thanh Hải, Phó trưởng ban Nội chính Trung ương.
Phó trưởng đoàn kiểm tra số 2 cùng đại diện các đơn vị liên quan.
Tại hội nghị, thay mặt đoàn kiểm tra số 2, Phó trưởng ban Nội chính Trung ương Nguyễn Thanh Hải.
Công bố quyết định về kế hoạch kiểm tra, quyết định thành lập đoàn kiểm tra của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Định.
Phát biểu tại hội nghị, Đại tướng Tô Lâm cho biết, việc kiểm tra được thực hiện theo kế hoạch.
Của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực, về kiểm tra công tác thể chế hóa.
Chủ trương của Đảng về phòng chống tham nhũng tiêu cực thành pháp luật của nhà nước.
Trên cơ sở đó, Đại tướng Tô Lâm đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Định và các cơ quan đơn vị liên quan.
Cần đánh giá kết quả đạt được, những tồn tại, hạn chế, khó khăn vướng mắc và nguyên nhân.
Trong công tác thể chế hóa chủ trương chính sách của Đảng về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Thành pháp luật và việc hướng dẫn đôn đốc thực hiện.
Kết quả khắc phục những sơ hở, bất cập, khoảng trống về cơ chế chính sách pháp luật.
Trên các lĩnh vực dễ phát sinh tham nhũng tiêu cực.
Từ đó đề xuất các nhiệm vụ giải pháp nâng cao hiệu quả công tác thể chế hóa chủ trương chính sách.
Của Đảng về phòng chống tham nhũng tiêu cực, làm rõ trách nhiệm của tập thể cá nhân có liên quan.
Kiến nghị xử lý các tồn tại, hạn chế, khó khăn vướng mắc và vi phạm trong công tác thể chế hóa.
Chủ trương chính sách của Đảng về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Việc kiểm tra phải có trọng tâm, trọng điểm, thiết thực, hiệu quả, đúng nguyên tắc.
Quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước và của ban chỉ đạo.
Chiều cùng ngày, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đoàn công tác.
Của Bộ Công an đến thăm và làm việc với Công an tỉnh Bình Định.
Tại buổi làm việc, Ban Giám đốc Công an tỉnh Bình Định đã báo cáo những kết quả đạt được.
Trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng hậu cần công an tỉnh trong thời gian qua, đồng thời đề xuất kiến nghị đoàn công tác.
Tháo gỡ những vướng mắc khó khăn nhằm giúp công an tỉnh Bình Định tiếp tục hoàn thành xuất sắc.
Mọi nhiệm vụ được giao trong thời gian tới. Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc.
Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương những kết quả toàn lực lượng công an tỉnh Bình Định đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời yêu cầu trong thời gian tới, công an tỉnh tiếp tục bám sát tình hình, bám sát địa bàn cơ sở.
Tham mưu cho cấp ủy chính quyền các cấp chỉ đạo các mặt công tác liên quan đến tình hình an ninh trật tự.
Tập trung kéo giảm các loại tội phạm, đồng thời triển khai thực hiện có hiệu quả đề án cơ sở dữ liệu.
Quốc gia về dân cư và sản xuất cấp căn cước công dân phục vụ xây dựng và hoàn thiện đề án 06 của chính phủ.
Triển khai thực hiện tốt nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Chiều nay, Bộ Công an và Ngân hàng Chính sách Xã hội đã tổ chức hội nghị quán triệt triển khai quyết định số 22 2023 QĐ-TTg.
QĐ-TTg ngày 17 tháng 8 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ về tín dụng đối với người chấp hành xong án phạt tù, đồng chí Lê Minh Khái, Bí thư Trung ương Đảng.
Thủ tướng Chính phủ dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị. Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an và đồng chí Dương Quyết Thắng, Tổng Giám đốc Ngân hàng Chính sách Xã hội đồng chủ trì hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cho biết đây là lần đầu tiên chúng ta có cơ chế rất cụ thể, tạo điều kiện.
Cho người chấp hành xong án phạt tù được tiếp cận vay vốn ưu đãi từ ngân hàng Chính sách Xã hội.
Học nghề, sản xuất kinh doanh, tạo lập cuộc sống, đồng thời cũng có cơ chế để khuyến khích các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh.
Tạo việc làm, sử dụng lao động là người chấp hành xong án phạt tù.
Đồng chí Dương Quyết Thắng, Tổng Giám đốc Ngân hàng Chính sách Xã hội cho biết, tính đến ngày 11 tháng 10.
Ngân hàng Chính sách Xã hội đã giải ngân cho 145 khách hàng vay vốn.
Qua tổng hợp nhanh từ địa phương, số người chấp hành xong án phạt tù có nhu cầu vay vốn tín dụng chính sách.
Đến thời điểm này là trên 2.000 người với số tiền 138 tỷ đồng.
Tham luận tại hội nghị, đại diện lãnh đạo các bộ ngành địa phương đều khẳng định quyết định số 22 của Thủ tướng Chính phủ.
Là một trong những chính sách, chủ trương rất nhân văn, nhân đạo, thiết thực của Đảng, Nhà nước ta đối với người lầm lỗi.
Giúp cả gia đình họ ổn định cuộc sống.
Đồng chí Lê Minh Khái, Phó Thủ tướng Chính phủ ghi nhận, đánh giá cao Bộ Công an đã đề xuất xây dựng chính sách này.
Để tham mưu cho Thủ tướng Chính phủ ban hành.

để tham mưu cho thủ tướng chính phủ ban hành
đồng chí lê minh khái phó thủ tướng chính phủ ghi nhận đánh giá cao bộ công an đã đề xuất xây dựng chính sách này
Kết luận hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu công an các đơn vị địa phương thực hiện nghiêm túc quyết định 22 của Thủ tướng Chính phủ.
Và chỉ đạo của đồng chí Phó Thủ tướng Lê Minh Khái tại hội nghị, việc thực hiện phải đúng, không được để xảy ra bất cứ sai phạm nào.
Đồng thời, giao nhiệm vụ cho Cục Cảnh sát Quản lý tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự tại cộng đồng theo dõi, chỉ đạo sát sao việc thực hiện.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp Bộ trưởng Bộ Công nghệ và Truyền thông Lào.
Bò Viêng Khăm Vông Đa La nhân dịp đoàn đến thăm và làm việc tại Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư, Bộ Công an vào chiều nay tại Hà Nội.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, hiện Bộ Công an Việt Nam đã triển khai thành công hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cơ sở dữ liệu căn cước công dân và hệ thống định danh.
Và xác thực điện tử, đánh dấu mốc quan trọng mới để xây dựng chính phủ số, kinh tế số, xã hội số tại Việt Nam.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng đã chia sẻ một số bài học kinh nghiệm của Bộ Công an Việt Nam.
Trong đó nhấn mạnh đến việc cần phải xây dựng nền tảng pháp lý, hệ thống bảo mật, hạ tầng công nghệ hiện đại, đồng bộ, bảo mật cao.
Đồng thời phải tạo ra dữ liệu dân cư dùng chung, tiến hành việc số hóa dữ liệu và nguồn nhân lực công nghệ chất lượng cao.
Đây là những nền tảng quan trọng để Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào xây dựng chính phủ số, kinh tế số, xã hội số.
Hiện Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào đang đẩy mạnh việc tăng cường phối hợp trên cơ sở hoàn thiện giải pháp xây dựng hệ thống.
Quản lý dân cư và căn cước công dân tại Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào để làm cơ sở báo cáo chính phủ hai nước đồng ý chủ trương thực hiện.
Thay mặt đoàn, Bộ trưởng Bộ Công nghệ và Truyền thông Lào Bò Viêng Khăm Vông Đa La.
Chân thành cảm ơn Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã dành thời gian tiếp đoàn cũng như giải đáp những vấn đề được các thành viên trong đoàn quan tâm.
Việc đến thăm và làm việc trực tiếp tại Trung tâm Dữ liệu Quốc gia ngày hôm nay là cơ sở để các đơn vị của Bộ Công nghệ và Truyền thông Lào.
Có điều kiện học hỏi, trau dồi kinh nghiệm về cơ chế vận hành, hoạt động của các hệ thống dữ liệu.
Qua đó, các đơn vị giữa hai bộ có điều kiện trao đổi thông tin, hợp tác, hướng tới xây dựng một trung tâm dữ liệu quốc gia về dân cư tại Lào trong thời gian tới.
Hội thảo khoa học tham gia ý kiến vào hồ sơ đề nghị xây dựng dự án luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Do Bộ Công an tổ chức đã diễn ra vào sáng nay 12 tháng 10.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Cùng dự còn có đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành, các cục nghiệp vụ thuộc Bộ Công an và đại diện công an một số địa phương.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung phân tích, thảo luận và cho ý kiến vào các chính sách.
Nhằm hoàn thiện hồ sơ đề nghị xây dựng dự án luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Các ý kiến đều thống nhất với các chính sách dự kiến sửa đổi và làm rõ thêm những lý luận khoa học thực tiễn.
Đề xuất các giải pháp để hoàn thiện các quy định, góp phần nâng cao hiệu quả công tác quản lý và phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm.
Kết luận hội thảo, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đánh giá cao ý kiến tham gia của các đại biểu.
Đồng thời giao Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng.
Tiếp thu chỉnh lý và hoàn thiện hồ sơ, đề nghị xây dựng dự án luật quản lý, sử dụng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Và phối hợp với Bộ Tư pháp trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội bổ sung vào chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2024.
Và trình Quốc hội xem xét cho ý kiến tại kỳ họp thứ 7 vào tháng 5 năm 2024.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm kiểm tra, đánh giá kết quả công tác xây dựng công an phường An Hưng, thành phố Thanh Hóa.
Điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị, đồng thời kiểm tra kết quả thực hiện các mặt công tác của Công an tỉnh Thanh Hóa năm 2000.
Thực hiện kế hoạch của Bộ Công an về xây dựng thí điểm công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Ngày 28 tháng 4 năm 2023, Công an tỉnh Thanh Hóa đã giao cho Công an phường An Hưng, thành phố Thanh Hóa triển khai thực hiện thí điểm.
Đến nay, mô hình xây dựng thí điểm công an phường An Hưng đã đạt 18 trên 22 tiêu chí, 4 tiêu chí chưa hoàn thiện thuộc các nội dung đánh giá cuối năm.
Tại buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh, xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị là chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Qua thực tế tại các phường được lựa chọn xây dựng kiểu mẫu đã có chuyển biến tốt về an ninh trật tự, tạo sự yên tâm, tin tưởng trong nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu trên cơ sở kết quả đạt được, thời gian tới Công an Thanh Hóa cần nhân rộng mô hình này ra toàn tỉnh.
Riêng công an phường An Hưng cần tập trung hoàn thiện 4 tiêu chí còn lại trong bộ tiêu chí phường kiểu mẫu.
Tiếp tục ngày làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cùng đoàn công tác đã đến kiểm tra kết quả các mặt công tác của Công an tỉnh Thanh Hóa năm 2000.
Từ đầu năm 2023 đến nay, Công an tỉnh Thanh Hóa đã chủ động kiểm soát tình hình, tham mưu giải quyết tốt các vụ việc phức tạp về an ninh xã hội.
Hoàn thành chỉ tiêu cấp căn cước công dân vượt tiến độ thời gian so với yêu cầu của Bộ Công an.
Tình hình cháy nổ, tai nạn giao thông cơ bản được kiềm chế, tiếp tục nhân rộng và phát huy hiệu quả của các mô hình trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ghi nhận những kết quả đã đạt được, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Thanh Hóa tiếp tục đáp ứng nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, xây dựng địa phương an toàn văn minh, đồng thời xây dựng hình ảnh đẹp của người cán bộ chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Cùng với đó, hướng dẫn thẩm định tiêu chí về đảm bảo an ninh trật tự nông thôn trong chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Tổ chức tập huấn nghiệp vụ, nâng cao kỹ năng hoạt động cho lực lượng làm công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Còn vào chiều nay, cũng tại thành phố Thanh Hóa, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đại diện lãnh đạo các cục nghiệp vụ tham dự hội nghị sơ kết công tác xây dựng nhân rộng mô hình camera với an ninh trật tự trong xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2021-2023.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng chúc mừng những thành tích mà Đảng bộ, chính quyền, lực lượng công an và nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời biểu dương những tập thể cá nhân tiêu biểu xuất sắc đã đóng góp ý tưởng, sức người, sức của trong xây dựng, củng cố, duy trì, nhân rộng mô hình camera.
Với an ninh trật tự, góp phần xây dựng nông thôn mới.
Để mô hình camera với an ninh trật tự tiếp tục phát huy hiệu quả, đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, Công an tỉnh Thanh Hóa phải tham mưu cho Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ubnd tỉnh xây dựng hành lang pháp lý, phát triển hệ thống camera nằm trong khuôn khổ pháp lý, thống nhất trong cấu hình sử dụng để có thể kết nối được với nhau.
Quy định việc khai thác, lưu trữ, quản lý sử dụng cơ sở dữ liệu hệ thống camera tập trung thống nhất và không bị vi phạm về an ninh mạng, chống cắt cứ, khép kín trong quá trình xây dựng hệ thống camera, xây dựng chế tài để xử lý các trường hợp lợi dụng camera để xâm phạm đời tư cá nhân.
Thưa quý vị, sau khi Bộ Chính trị ban hành nghị quyết số 12 NQTVK ngày 16 tháng 3 năm 2022, Đảng ủy Công an tỉnh Kon Tum đã chủ động tham mưu tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh tổ chức hội nghị quán triệt cũng như ban hành chương trình hành động và kế hoạch để chỉ đạo triển khai thực hiện nghị quyết số 12 trên phạm vi toàn tỉnh.
Đồng thời, Đảng ủy Công an tỉnh cũng ban hành kế hoạch để triển khai trong đơn vị. Nội dung cụ thể sẽ có trong phần trình bày của biên tập viên Thu Hương.

Theo tinh thần nghị quyết, Đảng ủy Công an tỉnh Kon Tum đã tham mưu tỉnh ủy thành lập ban chỉ đạo, đồng thời xây dựng dự thảo đề án triển khai.
Sau nhiều lần lấy ý kiến của đơn vị liên quan và được sự phê duyệt của Đảng ủy Công an Trung ương, Ban Thường vụ Tỉnh ủy, ngày 7 tháng 7 năm 2023, Đảng ủy Công an tỉnh Kon Tum đã chính thức ban hành đề án số 01 về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an tỉnh Kon Tum thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trong đề án, trên cơ sở đánh giá đúng, đủ về tình hình, kết quả hoạt động của lực lượng công an trong thời gian qua và thực trạng tổ chức, biên chế, cơ sở vật chất của lực lượng công an tỉnh Kon Tum, Đảng ủy Công an tỉnh đã đưa ra dự báo, xác định rõ mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp triển khai thực hiện phù hợp với tình hình thực tế tại địa phương.